Nếu chúng ta xây dựng lộ trình tiếp cận từng bước và không nên tạo cú sốc đột ngột khiến thị trường triệt tiêu cơ hội phát triển.
Thuế tài sản hướng đến mục tiêu chống đầu cơ, nhưng cũng không nên kìm hãm hoạt động đầu tư phát triển.
Vì thị trường địa ốc nóng hay đóng băng sẽ ảnh hưởng dắt dây theo hàng chục ngành nghề liên quan.
Vậy nên trước khi tính đến việc đánh thuế tài sản, cơ quan quản lý nhà nước nên cân nhắc điều chỉnh đúng đối tượng và trúng mục tiêu, đảm bảo đánh thuế công bằng.
Thưa ông Huỳnh Phước Nghĩa, qua những gì mà Giang chia sẻ thì ông có nhận định như thế nào về ý kiến đề xuất đánh thuế tài sản đối với nhà ở ạ?
Trong thị trường bất động sản thì cái ý kiến này cũng nhen nhóm từ 10, 12 năm trước, cũng đã được đặt ra là liệu có nên phát triển cái thuế riêng dành cho nhà ở.
Mà đặc biệt là thuế dành cho người sở hữu nhà.
Và hiện nay thì chúng ta trong quá trình phát triển thị trường bất động sản thì chúng ta phát sinh ra nhiều vấn đề.
Mà thứ nhất là những cái vấn đề liên quan đến thất thu thuế.
Thứ hai nữa là so với các nước thì chúng ta thấy được rằng là thuế đối với nhà ở của chúng ta thì tương đối thấp và có tính chất cào bằng.
Thứ ba nữa là chúng ta thấy rằng thị trường bất động sản hiện nay nó đã có một cái sự phát triển về mặt giá, về mặt dòng sản phẩm, về mặt đặc điểm thị trường.
Tiệm cận với những gì đang diễn ra ở khu vực, nhất là khu vực ASEAN hay là so với một số nước phát triển khác.
Thì như vậy cái đặt ra cái việc mà có nên xây dựng cái việc đóng thuế nhà ở hay không thì tôi nghĩ là phù hợp ở góc độ điều kiện.
Và cũng đã đến lúc chúng ta cũng cần phải nhìn cái góc độ này một cách đầy đủ.
Quan điểm của tôi là vấn đề này đã đến lúc cần phải bàn thảo và đưa ra.
thứ hai nữa là nếu có đưa ra thành luật thì nó cũng không phải là cái gì đó quá mới
Nếu có đưa ra thành luật thì nó cũng không phải là cái gì đó quá mới.
thứ hai nữa là nếu có đưa ra thành luật thì nó cũng không phải là cái gì đó quá mới
Hoặc là so với các nước trên thế giới trong vấn đề thị trường bất động sản.
Hiện nay thì các quốc gia khác đang đánh thuế như thế nào?
Và còn ở Việt Nam thì đang áp dụng những khoản thuế phí liên quan đến bất động sản như thế nào thưa ông?
Việt Nam mình khi mình mua nhà thì ngoài cái chuyện người sở hữu nhà, đặc biệt là chúng ta đang nói người sở hữu nhà là người ta chỉ đóng thuế VAT, đóng thuế trước bạ.
Và cái thuế tài sản thì nó được cào bằng đâu đó thì nó ở mức 0.4 thì nó rất là nhỏ.
Và như vậy thì chúng ta thấy được rằng là.
Chỉ có như vậy thôi và người ta sở hữu cái tài sản.
Tuy nhiên thì so với một số nước thì bản chất nó khác.
Thứ nhất là khi anh sở hữu tài sản thì thứ nhất là người ta sẽ xem xét cái phân tầng cái giá trị tài sản.
Ví dụ như ở Mỹ thì người ta đang đóng theo cái hướng là ngoài cái chuyện phân tầng tài sản.
Thì người ta còn đóng theo cái hướng là phân theo những cái hệ số.
Giống như mình gọi là hệ số sử dụng cái nhà đó ở từng cái tiểu bang hay là từng cái thành phố khác nhau.
Rồi người ta còn đánh thuế.
Thêm cái sở hữu ở góc độ là nếu anh đã có căn thứ nhất, căn thứ hai.
Thì anh sẽ đưa vào trong sử dụng như thế nào?
Nếu anh không sử dụng thì lại đóng thuế lũy tiến.
Và như vậy thì nó cứ đóng dần.
Nếu mà mình sở hữu nhiều thì đóng cao dần.
Và một số nước trong khu vực ASEAN thì người ta cũng làm tương tự như vậy.
Thái Lan thì họ cũng theo phân tập.
Nhưng mà họ lại là nếu như mà anh sở hữu càng nhiều đất đai nhà cửa anh không sử dụng.
Thì anh phải niêm yết đăng ký là anh sử dụng theo cái gì?
Và người ta đóng thuế theo cái đặc điểm sử dụng.
Vậy thì liệu rằng nếu như mà cái ý kiến đề xuất đánh thuế tài sản đối với nhà ở được thông qua như vậy.
Thì nó có khiến cho thuế chồng thuế và càng khiến cho những người đã có những cái thu nhập thấp.
Sẽ càng khó sở hữu nhà ở hay không?
Tôi thấy rằng hiện nay cũng có vài cái quan ngại.
Quan ngại thứ nhất là liệu điều này có làm đẩy cái người khó có khả năng tiếp cận nhà.
hoặc là mình tạm gọi là người nghèo hoặc là người chốt cửa nhà
Thì xin thưa rằng không.
Chúng ta hoàn toàn sẽ phải xem xét lại là.
Ngay cả khi không có cái này.
Những người nghèo đã không có khả năng tiếp cận nhà rồi.
Vậy giờ vấn đề chúng ta là gì?
Cái công cụ này nó điều tiết lại.
Nó có những điểm lợi.
Vậy thì chúng ta sẽ kết hợp với những công cụ chính sách khác.
Để chúng ta tạo ra cái quỹ nhà.
Tạo ra cái quỹ sản phẩm về lưu trú, về ở cho những cái người khó có khả năng tiếp cận.
Như vậy thì nó sẽ tạo cho chúng ta được một cái cơ hội.
Để có nhiều công cụ hơn để điều tiết thị trường.
Tôi thấy lo ngại thứ hai là lo ngại về giá.
Tôi cho rằng là chúng ta nghe tăng thuế.
Thì về mặt cơ học chúng ta nghĩ.
Ôi trời, nó sẽ tăng giá.
Bởi vì thuế là một dạng chi phí để tăng giá.
Thế nhưng mà chúng ta nên nhìn ở góc độ khác.
Là cái giá đó, nó dựa trên hai nền tảng.
Nền tảng thứ nhất là nền tảng từ bên trong doanh nghiệp.
Là khi anh làm thì bao gồm chi phí đất, chi phí này, chi phí kia.
chi phí xây dựng chi phí vật liệu
Hình thành đánh giá.
Ví dụ như chủ đầu tư hình thành giá.
Và như vậy giá đó là nó tạo ra được một cái sản phẩm.
Cái thứ hai là giá đó được giao dịch từ ngoài thị trường.
Như vậy cái mà nhà nước đang kiểm soát.
Là kiểm soát cái thứ mà nó kiếm lời từ giao dịch thị trường cái này.
Nó làm đẩy lên.
Chứ còn cái giá mà doanh nghiệp đi vào.
Thì họ đã có những cái hệ thống thuế và luật pháp đã.
Đã tạo ra được cái giá của họ rồi.
Vậy thì cái vấn đề là ở chỗ tăng giá hay không.
Là mình kiểm soát được cái giao dịch thứ cấp ngoài thị trường.
Người ta gọi là giao dịch mà mua đi bán lại để tạo ra cái giá.
Và giao dịch đó nó ảnh hưởng cái tâm lý hành vi giá.
Và như vậy thì chính vì điều đó.
Chúng ta lại càng phải xem xét là.
Thuế để điều chỉnh thị trường thứ cấp.
Ở thị trường giao dịch mua đi bán lại á.
Thị trường mà chúng ta mua xong ôm không dùng.
Thị trường rồi chúng ta chờ tăng giá rồi bán.
Thì đó là cái chúng ta cần.
Thực tế, dù mới là một văn bản lấy ý kiến về việc.
Có cần xây dựng về thuế tài sản với nhà ở hay không?
Chưa phải là một đề xuất, càng chưa phải là một dự thảo.
Mà đã khiến thị trường hoang mang.
Nhiều lo ngại nếu thêm loại thuế này.
Sẽ đẩy giá nhà ở tăng cao.
Cơ hội sở hữu nhà của người dân càng thêm khó.
Thuế chồng thuế là một trong những nguy cơ đầu tiên.
Mà nhiều chuyên gia quan tâm.
Trong đó, việc đưa ra thuế tài sản với bất động sản.
Nhưng vẫn duy trì việc thu tiền sử dụng đất.
Là một vấn đề cần xem xét.
Chúng tôi cho rằng cái điều kiện để ban hành.
Thuế tài sản là chúng ta phải thay đổi.
Cái cách thu tiền sử dụng đất hiện nay.
Tức là chúng ta phải bỏ cái thu tiền sử dụng đất hiện nay.
Và thay vào cái tiền sử dụng đất hiện nay.
Thì chúng tôi đề nghị ban hành một cái sắc thuế.
Thay thế cái cách thu tiền sử dụng đất hiện nay.
Đó là cái thuế chuyển mục đích sử dụng đất.
Từ đất nông nghiệp lên đất phi nông nghiệp.
Từ đất phi nông nghiệp lên đất ở.
Lo ngại thứ hai là giá nhà ở trên thị trường khả năng.
Sẽ tiếp tục tăng cao.
Nếu phải gánh thêm thuế tài sản bởi mọi loại thuế.
Phí cuối cùng đều chạy vào giá thành.
Khi đó, những đối tượng khách hàng cuối cùng.
gồm cả người mua và người thuê, sẽ chịu thiệt.
Đồng nghĩa, mục tiêu giảm nhiệt thị trường nhà ở.
Và bảo vệ người có thu nhập thấp của thuế tài sản.
Sẽ khó đạt được.
Tiếp đến là tính minh bạch.
Việc đánh thuế tài sản là cần thiết.
Giúp ngân sách nhà nước có một nguồn thu lớn.
Mong muốn là vậy, nhưng trước mắt để thực hiện được điều này.
Cần phải minh bạch hóa tài sản cá nhân.
Và các khoản chi dùng từ số tiền thu từ thuế.
Muốn thu thuế tài sản thì trước tiên cần chú trọng.
Đánh thuế các tòa nhà thương mại.
Những công trình thương mại sinh lời lớn.
Tiếp đó có thể đánh thuế tài sản vào những căn hộ.
Hay những tòa nhà thứ hai của người dân.
Để đảm bảo việc đánh thuế tài sản hiệu quả.
Và tạo ra sự công bằng.
Thì nguồn tài sản cần phải được minh bạch.
Với thực trạng hiện nay.
Việt Nam có thể nghĩ tới việc tồn tại.
Hay xây dựng luật thuế tài sản.
Như là một kế hoạch của tương lai.
Xoay quanh những cái vấn đề một là.
Việc quản lý về minh bạch về thông tin về tài sản.
Nguồn tạo lập tài sản.
Và đẩy lùi cái giao dịch tiền mặt ở Việt Nam.
Đấy là yếu tố thứ nhất.
Thứ hai nữa là đặt lại cái cơ cấu.
Hợp lý trong tổng thể về.
Cái nguồn thu ngân sách nhà nước.
Chuyển dần sang tỷ trọng cá nhân.
Thì phải giảm bớt cái gánh nặng.
Trong thu thuế của khối doanh nghiệp.
Thì mới có được cái ý nghĩa hài hòa.
Và cân bằng, tránh ảnh hưởng đến nền kinh tế.
Chứ chúng ta không chỉ làm một góc.
Ở đâu chúng ta cũng đánh thuế nặng.
Ở đâu chúng ta cũng đặt cái việc.
Thu vào ngân sách nhà nước một cách ào ạt.
Thì nó sẽ dẫn đến một cái cản cái bước tiến.
Của sự phát triển kinh tế.
Thế nên là tôi cho rằng là những cái yếu tố đó.
Cần phải chú trọng trong quá trình mà dự thảo luật.
Thưa ông, là bên cạnh những cái bất lợi.
Cũng như là những cái ưu điểm.
Mà ông vừa nêu ra.
Thì bên cạnh đó cũng có ý kiến cho rằng là.
Bộ Tài chính đề xuất đánh thuế tài sản.
Là để tăng thu cho ngân sách.
Chứ không phải là chống đầu cơ nhà đất.
Và điều tiết thị trường.
Thì theo ông là quan điểm của ông như thế nào về ý kiến này?
Đồng ý cái việc có cái thuế này.
Thì nó sẽ tăng thu ngân sách.
Đó là chắc chắn. Nhưng chúng ta đừng nhìn.
Chỉ có một góc nhìn lợi ích đó thôi.
Bởi vì cái việc công cụ thuế là luôn luôn là.
Giải quyết vấn đề về ngân sách đó là chuyện tất yếu.
Cái vấn đề thứ hai là chúng ta đang nhìn.
Cái khía cạnh mà tôi nghĩ rằng là.
Nó ẩn đằng sau cái việc này.
Đó là người ta lo ngại rằng là cái.
Cách vận hành nó lại không hiệu quả.
Không trơn tru.
Thì người ta mới thay vì người ta nhìn từ góc độ đó.
Thì người ta lại nhìn cái góc độ là ngân sách.
Tôi cho rằng đó là thứ nhất.
Thứ hai là cái quan điểm của tôi rằng là.
Cái vấn đề thị trường á.
Vấn đề khiếm khuyết thị trường á.
Thì nó không chỉ có cái công cụ thuế này.
Mà nó phải giải quyết từ gốc.
Nhưng nhờ cái công cụ thuế này nó sẽ giải quyết.
Thêm những cái vấn đề sau đây.
Vấn đề thứ nhất là chắc chắn khi đưa ra thuế tài sản.
Người ta sẽ bắt đầu thực hiện những vấn đề.
Niêm yết tài sản theo cá nhân.
Đó là vấn đề dữ liệu.
Vấn đề thông tin.
Và cái này là cái chắc chắn rồi.
Cho dù có thuế hay không thuế.
Thị trường bất động sản Việt Nam hay là Việt Nam.
Cũng sẽ phải hướng đến là.
Anh A, ông ở B.
Ông sở hữu căn nhà nào thì thông tin.
Dữ liệu niêm yết về tài sản cá nhân phải có.
Thứ hai là.
Các giao dịch phải được thông qua.
Một bên thứ ba và giao dịch phải được.
Minh bạch và niêm yết.
Thứ ba là chúng ta sẽ thấy được rằng là.
Cái vai trò kiểm soát của thị trường.
Thông qua định giá dựa trên giá trị thật.
Của thị trường. Và thứ tư nữa là.
Chúng ta sẽ thấy những cái việc.
Liên quan đến sự phối hợp của rất nhiều.
Các cơ quan để đảm bảo được rằng.
Cái việc giao dịch.
Bất động sản là không trốn thuế.
Hoặc là làm một cái giao dịch.
Minh bạch, đảm bảo cho thị trường.
Việt Nam hiện nay tình hình nhất.
Là mình mua nhà từ chủ đầu tư.
Là giao dịch sơ cấp gọi là.
Giao dịch từ chủ đầu tư với chủ đầu tư với mình.
Thì đó là một giao dịch.
Hoàn toàn qua ngân hàng. Hiện nay các chủ đầu tư.
Buộc mình cũng phải nộp tiền qua ngân hàng hết.
Nhưng mà giao dịch gọi là giao dịch.
Thứ cấp là giao dịch bán lại, giao dịch giữa dân.
Dân và giao dịch thứ cấp thì hầu như.
Là chúng ta chưa có kiểm soát được cái này.
Và dẫn đến là.
Có nhiều lúc có nhiều tình huống diễn ra.
Ví dụ tranh chấp pháp lý, người bán.
Bẻ kèo với người mua, rồi bắt đầu không.
Trả tiền hay là kiện tụng hay là.
Chúng ta thấy được rằng là kê khai giá.
Không đúng giá trị thực của giao dịch.
Hoặc là chúng ta thấy có những cái khoản mua.
Mua nhưng mà lại là.
Thành tro, vân vân.
Có nghĩa là tất cả những cái việc này nó đang diễn ra.
Ở thị trường thứ cấp.
Vậy thì qua những gì mà ông vừa chia sẻ thì ông rất là ủng hộ.
Cái ý kiến là đánh thuế tài sản đối với.
Nhà ở. Vậy thì ông nghĩ rằng nếu mà
Cái việc này thực hiện được.
Thì bước tiếp theo chúng ta phải làm gì?
Và có những cái lưu ý như thế nào?
Thực ra tôi cho rằng về mặt kỹ thuật á, thì hiện nay.
Nhóm đồng tình.
Nó rất cao.
Quan điểm của chúng tôi ở góc độ phân tích lý trí.
Phân tích thị trường, phân tích những vấn đề về dữ liệu.
Môi trường thì chắc chắn là.
Sẽ đồng tình. Tuy nhiên thì.
Những cái bước thì chúng ta sẽ phải nhớ là.
Là chúng ta phải thể hiện được cái.
Sự tác động của nó trong cái nhiều cái thành phần.
Của xã hội. Và.
Đây là một cái bước mà cần phải.
Tương tác rất là nhiều bên có liên quan.
Và đây là cái rất là.
Cực trong quá trình mà.
Đụng đến cái này, bởi vì theo tôi được biết.
Thì trước đây cũng làm những cái bước như vậy.
Nhưng mà nó gặp phải những cái rào cản e dè.
Từ cấp chính quyền địa phương.
Rồi các cái tổ chức, rồi các cái.
Bên có liên quan rồi các cái chuyên gia.
Vân vân thì nó e dè, cho nên nó.
Nó buộc phải trì hoãn.
Thì hiện nay chúng ta lại tiếp tục làm với.
Một cái cơ sở khoa học tốt hơn.
Bằng cách là chúng ta dựa trên những cái.
Nghiên cứu những cái phản biện một cách.
Minh bạch rõ ràng hơn. Đó là cái.
Chuyện rất là quan trọng hiện nay.
Bước thứ hai là.
Chúng ta phải cần đánh giá xem.
Những cái thuế này nó sẽ tác động đến.
Những cái thói khác như thế nào, nó phải tránh.
Cái chuyện chồng thuế, tránh cái chuyện mà.
Phát sinh thêm rườm rà thủ tục hay là.
Phát sinh những vấn đề. Và chúng tôi thường hay.
Gọi là đưa ra rồi.
Cái hạ tầng để triển khai nó.
Cái hạ tầng để triển khai nó là hạ tầng về dữ liệu.
Hạ tầng về niêm yết thông tin, hạ tầng.
Sự phối hợp của các tổ chức, các cơ quan.
Công quyền, các cơ quan thực thi pháp luật.
Và hạ tầng để triển khai nó thì chúng ta cũng cần.
Phải nghiên cứu một cách kỹ lưỡng, bởi vì thực sự.
Đụng đến tài sản. Nói chung.
Khi mà nói đến khái niệm tài sản.
Là nó đi vào văn hóa, nó đi vào.
Thâm căn cốt đế của con người sống trên đời.
Bởi vì tài sản thì phải.
Cho nên là đụng chạm rất là nhiều ở góc độ.
Về tương tác, cho nên chúng ta phải.
Có những bước như vậy. Thưa quý vị, xung quanh vấn đề.
Đánh thuế tài sản có nhiều ý kiến.
Đồng thuận nhưng cũng có nhiều ý kiến.
Kêu gọi thận trọng vì sẽ tác động tiêu cực.
Đến thị trường. Chính vì vậy nên cơ quan.
Quản lý nhà nước cần cân nhắc.
Điều chỉnh để đúng đối tượng, đúng mục tiêu.
Và đảm bảo đánh thuế công bằng.
Thưa quý vị, đến đây thì tiêu điểm kinh tế.
Xin được phép khép lại. Rất là cảm ơn.
Ông Huỳnh Phước Nghĩa đã nhận lời mời tham gia.
Chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã.
Quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.